Ngay sau khi được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm gạo Mường Lò của cánh đồng Mường Lò, tỉnh Yên Bái.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái phê duyệt cho phép thành lập Hội Sản xuất và Kinh doanh gạo Mường Lò, chính thức đưa sản phẩm gạo chất lượng cao ra thị trường tiêu thụ.
Và bước đầu đã được sự ủng hộ tích cực của người dân. Qua đó, nâng cao thu nhập cho người nông dân, đặc biệt là đồng bào dân tộc Thái.
Gạo Mường Lò được bán ra thị trường có mẫu bao bì được tỉnh Yên Bái phê duyệt, ghi rõ loại gạo như gạo séng cù Mường Lò.
Trên bao bì cũng ghi rõ về quyết định bảo hộ độc quyền, địa chỉ, website, số điện thoại của hội sản xuất và kinh doanh gạo Mường Lò mà các bao bì khác không có.
Qua tính toán chi phí từ khâu in ấn, giám sát, kiểm định thì mỗi một bao gạo séng cù 10 kg mang thương hiệu gạo Mường Lò có chỉ dẫn địa lý.
Tại thị xã Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn là 290.000 đồng, ở trụ sở thành phố Yên Bái là 300.000 đồng.
Cánh đồng Mường Lò rộng trên 3.000 hectare, nằm trên huyện Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ, là cánh đồng thung lũng lớn thứ hai Tây Bắc.
Gạo Séng Cù Mường Lò được nhà nước bảo hộ độc quyền bằng hình thức chỉ dẫn địa lý tại quyết định 264 năm 2018 của Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ.